Sau sự cố tụt lở hầm lò vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5 khiến 3 công nhân tử vong.
Một người bị thương tại lò chợ, nơi thợ trực tiếp khai thác than, công ty than Quang Hanh.
TKV, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh, Thủ tướng Phạm Minh Chính yêu cầu tăng cường thanh tra.
Kiểm tra hoạt động khai thác than trong các hầm lò tại tỉnh Quảng Ninh.
Ngay khi nhận được thông tin vụ việc, Thủ tướng gửi lời thăm hỏi ân cần.
Chia buồn sâu sắc nhất đến gia đình, thân nhân các công nhân bị nạn.
Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Quảng Ninh, lãnh đạo Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Lãnh đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam trực tiếp đến hiện trường.
Để chỉ đạo khắc phục hậu quả và thăm hỏi gia đình các nạn nhân.
Để kịp thời khắc phục hậu quả và có biện pháp ngăn chặn các vụ việc tương tự.
Thủ tướng giao Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh khẩn trương tổ chức thăm hỏi.
Kịp thời hỗ trợ, động viên gia đình và làm các thủ tục liên quan đến nạn nhân tử vong.
Thăm hỏi, động viên, hỗ trợ và nỗ lực cao nhất cứu chữa nạn nhân bị thương.
Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh được yêu cầu chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Khẩn trương làm rõ nguyên nhân, khắc phục hậu quả, ổn định sản xuất, điều tra.
Làm rõ trách nhiệm của tổ chức cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm vi phạm theo quy định của pháp luật nếu có.
Lãnh đạo chính phủ cũng yêu cầu Chủ tịch UBND tỉnh Quảng Ninh chỉ đạo tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra, kịp thời phát hiện, xử lý các trường hợp vi phạm các quy định về an toàn lao động.
Trong các hoạt động sản xuất kinh doanh trên địa bàn, nhất là hoạt động khai thác than trong hầm lò.
Không để xảy ra các trường hợp tương tự.
Thủ tướng giao Bộ Công Thương phối hợp với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Ủy ban Quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo Tập đoàn Công nghiệp Than khoáng sản Việt Nam.
Ra soát kỹ các quy định, tiêu chuẩn, quy trình khai thác, vận hành hầm lò, vệ sinh an toàn lao động.
Đối với hoạt động khai thác than trong hầm lò, kịp thời khắc phục những tồn tại, hạn chế.
Bảo đảm tuyệt đối an toàn cho người lao động.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang cho biết cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh.
Phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thu Trang, sinh năm một nghìn chín.
Trú tại thành phố Rạch Giá về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, do có quen biết từ trước nên khoảng tháng 1 năm 2021.
Trang có đến nhà người phụ nữ ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá nói rằng hiện có nhiều khách hàng.
Tại phòng giao dịch của một ngân hàng thương mại ở Rạch Sỏi có nhu cầu vay tiền để đáo hạn ngân hàng.
Và gạ gẫm nạn nhân cho Trang vay để đưa cho những người này vay đáo hạn lấy lãi.
Do tin tưởng Trang nên bà này đồng ý.
Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2021 đến tháng 8 năm 2022.
Trang đã nhiều lần vay tiền của vợ chồng nạn nhân với số tiền lên tới hơn 20 tỷ đồng.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã khẩn trương điều tra truy xét, bắt giữ 26 đối tượng.
Mang hung khí gây náo loạn nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý, nguyên nhân vụ việc xuất phát chỉ từ mâu thuẫn khi tham gia giao thông.
Và các đối tượng thì có tuổi đời còn rất trẻ.
Theo tài liệu điều tra, chỉ vì xô xát khi đi đường, Lê Trần Nguyên, sinh năm 2006.
Trú tại xã Cổ Đồng, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, đã lên mạng xã hội thách thức và hẹn đánh nhau.
Để chuẩn bị trả thù, nhóm đối tượng đã chuẩn bị các hung khí tự chế như tuyếp sắt gắn dao, đao, kiếm, vỏ chai bia.
Đáng chú ý, khi di chuyển, các đối tượng đã chia sẻ hành trình trên mạng xã hội Facebook để mọi người tham gia vào đoàn.
Khi đến đoạn giao với đường Giải Phóng, thành phố Hà Nội.
Hai nhóm chạm mặt, cầm tuyếp sắt hò hét khua các hung khí, ném vỏ chai bia.
Đuổi đánh nhau trên các tuyến đường địa bàn các quận huyện Đống Đa, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 5, khi đến khu vực đường Trần Phú, Hà Đông.
Nhìn thấy lực lượng công an tuần tra, cả nhóm bỏ chạy theo hướng đường Thanh Xuân, ngã tư Sở và giải tán.
Nhận thấy cần chấn áp và ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông đã khẩn trương huy động các lực lượng xác minh truy bắt các đối tượng. Trước hôm đánh nhau là em đang đi về bình thường thì bị hai bạn cầm hai giáo quay lại đánh, đuổi đánh. Sau đấy thì em đang lên trên.
Theo cơ quan công an, đa số các đối tượng đều có tuổi đời còn rất trẻ.
Có một số đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, 4 đối tượng là nữ giới.
Đáng chú ý, các đối tượng khai nhận do bạn rủ dê nên đi cùng chứ không quen biết nhau.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ, ngày 12 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Gây dối trật tự công cộng, ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng.
Cơ quan công an cũng cảnh báo các bậc.
Phụ huynh trong cái việc quản lý con cái, đặc biệt là trong cái dịp hè tới, cũng đề nghị là các gia đình là quản lý con cái.
Đặc biệt là khi giao xe mô tô, xe máy cho các học sinh, các cháu học sinh chưa đủ tuổi điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cũng cảnh báo đến các thanh thiếu niên cũng đã đang ngồi trong ghế nhà trường nghiêm chỉnh chấp hành.

Chính quyền địa phương quản lý chặt chẽ các cháu trong các hoạt động của các cháu.
Đối với 6 đối tượng còn lại chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao cho gia đình, thông báo đến nhà trường.
Chính quyền địa phương để quản lý giáo dục chờ xử lý.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định đang tiến hành điều tra vụ án Võ Thị Kiều Linh phạm tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản xảy ra vào năm 2022 tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Theo quyết định khởi tố vụ án hình sự số 04 ngày 26 tháng 12 năm 2023 của cơ quan điều tra hình sự Bộ đội Biên phòng.
Kết quả điều tra xác định bị can Võ Thị Kiều Linh sinh ngày 30 tháng 6 năm 1982.
Số căn cước công dân 064182008230, chỗ ở số nhà 27/7 đường Nguyễn Văn Bé.
Thuộc tổ 18, khu phố 3, phường Trần Hưng Đạo, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Không phải là chủ sở hữu của căn nhà số 838 đường Trần Hưng Đạo, phường Đống Đa, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Nhưng thỏa thuận bán căn nhà này cho người khác.
Tin tưởng Linh nên bị hại đã giao tiền mua nhà cho Linh.
Sau khi nhận tiền do bị hại giao cho, Võ Thị Kiều Linh chiếm đoạt và sử dụng vào việc trả lãi, trả các khoản vay ngoài và chi tiêu cá nhân.
Để công tác điều tra vụ án đảm bảo theo đúng quy định pháp luật.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Định thông báo ai là bị hại có liên quan đến việc bị Võ Thị Kiều Linh dùng thủ đoạn nêu trên chiếm đoạt tiền.
Hoặc biết Võ Thị Kiều Linh có hành vi vi phạm pháp luật khác mà chưa viết đơn tố cáo.
Thì làm đơn gửi đến cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định để được giải quyết theo địa chỉ số 41 đường Hai Bà Trưng, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
số điện thoại sáu mươi chín bốn trăm ba mươi bốn chín nghìn ba trăm ba mươi bốn hoặc điều tra viên hoàng thanh quang số điện thoại chín trăm linh ba sáu trăm bảy mươi một tám trăm chín mươi một
0903 671 891. Nếu sau 30 ngày kể từ ngày ra thông báo này mà bị hại không gửi đơn yêu cầu thì mọi khiếu nại về sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bình Định không chịu trách nhiệm giải quyết.
Tiếp theo sẽ là những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu.
Mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 5 năm.
Đối với đối tượng Nguyễn Đức Tiệp, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010 của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Bùi Văn Luyến, sinh năm 1900.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015.
Đối với đối tượng Bùi Thị Hậu, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Cao, huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 14 ngày 28 tháng 2 năm 2018.
Của phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa, cũng về tội mua bán phụ nữ.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát điện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 0692345860 và 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp.
Các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua xuất hiện nhiều trang thông tin mạo danh Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an để cung cấp thông tin.
Trong đó đăng tải nhiều video, bài viết có nội dung cảnh báo về phương thức thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời lồng ghép quảng cáo về các dịch vụ như là tiếp nhận hồ sơ, hỗ trợ lấy lại tiền bị treo hay là thu hồi tiền lừa đảo, với cam kết là chỉ thu tiền sau khi người dân đã lấy lại tiền lừa đảo.
Đây là một trong những hành vi giả mạo nhằm tiếp cận người dân đang là nạn nhân bị lừa đảo, lợi dụng tâm lý tiếc và cần lấy lại tài sản đã mất để tiếp tục thực hiện hành vi lừa đảo khác, chiếm đoạt tài sản của họ.
Bộ Công an khẳng định hiện nay Bộ Công an Việt Nam chỉ cung cấp thông tin chính thức trên môi trường mạng qua hai kênh: Cổng thông tin điện tử Bộ Công an, trang thông tin Bộ Công an trên nền tảng Facebook, địa chỉ cụ thể thông qua hai đường link hiển thị trên màn hình.
Đề nghị người dân hãy thận trọng khi sử dụng các nguồn thông tin không chính thức mạo danh Bộ Công an Việt Nam.
Tuyệt đối không nghe theo, không liên hệ với các website, fanpage, tài khoản mạng xã hội quảng cáo dịch vụ tiếp nhận hồ sơ.
Hỗ trợ lấy lại tiền bị treo, thu hồi tiền lừa đảo trên không gian mạng, không chuyển tiền cho các đối tượng trên để được hướng dẫn hoàn thiện hồ sơ.
Hiện nay, Bộ Công an và các đơn vị liên quan cũng không phối hợp, ủy quyền cho bất cứ đơn vị nào để hướng dẫn nhận hồ sơ của người dân về các vụ việc lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua các trang mạng xã hội.
Người dân cần trực tiếp đến các cơ quan công an để trình báo hoặc gửi đơn thư theo đường bưu chính về các vụ việc lừa đảo mà mình là nạn nhân.
Để được tiếp nhận và giải quyết.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Kiên Giang cho biết, cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh phối hợp với Viện Kiểm sát tỉnh đã tống đạt quyết định khởi tố bị can.
Lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Thị Thu Trang, sinh năm 1986, trú tại thành phố Rạch Giá về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo kết quả điều tra, do có quen biết từ trước nên khoảng tháng 1 năm 2021.
Trang có đến nhà người phụ nữ ở phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá, nói rằng hiện có nhiều khách hàng tại phòng giao dịch của một ngân hàng thương mại ở Rạch Sỏi.
Có nhu cầu vay tiền để đáo hạn ngân hàng và gạ nạn nhân cho Trang vay để đưa cho những người này vay đáo hạn lấy lãi.
Do tin tưởng Trang nên bà đồng ý. Với thủ đoạn này, từ tháng 1 năm 2021 cho đến tháng 8 năm 2022, Trang đã nhiều lần vay tiền của vợ chồng nạn nhân với số tiền trên 20 tỷ đồng.
Thấy nạn nhân là phó giám đốc công ty, gia đình có điều kiện nên bốn đối tượng đã bàn bạc bắt cóc để đòi 10 tỷ đồng tiền chuộc.
Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự Nguyễn Thành Nguyên và anh ruột là Nguyễn Hữu Nghĩa, chú tỉnh Đồng Tháp về hành vi bắt cóc nhằm chiếm đoạt tài sản.
Đồng thời tạm giữ hình sự Lý Minh Chánh, Nguyễn Quốc Thanh, chú thành phố Cần Thơ về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Sau khi giả danh để liên hệ bị hại đến xem thiết kế nội thất cho căn nhà tại một khu dân cư ở ấp Phú Thạnh, xã Tân Phú Thạnh.
Các đối tượng dùng bình xịt hơi cay tấn công, bắt giữ, uy hiếp tinh thần, lấy hết tài sản rồi đưa người này lên xe ô tô.
Trở đến một căn nhà khác tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long, tiếp tục giam giữ tại đây.
Sau đó các đối tượng sử dụng điện thoại của bị hại nhắn tin cho người nhà nạn nhân yêu cầu chuyển 10 tỷ đồng để chuộc người.
Lo sợ gia đình nạn nhân đã chuyển cho chúng 44,5 triệu đồng.
Nhận được tin báo ngày 12 tháng 5, cơ quan công an bắt được Nghĩa tại tỉnh Vĩnh Long.
Khai thác nhanh, lực lượng làm nhiệm vụ tiếp tục khống chế tên Nguyên, giải cứu an toàn cho bị hại.
Đến sáng ngày 13 tháng 5, Công an tỉnh Hậu Giang bắt được Chánh và Thanh khi đang trên đường bỏ trốn.
Ngay khi tiếp nhận thông tin trình báo của các gia đình về việc có các cháu nhỏ đi lạc.
Các cán bộ chiến sĩ công an phường Phương Mai, quận Đống Đa, Hà Nội đã khẩn trương phối hợp.
Với các đơn vị tích cực áp dụng các biện pháp nghiệp vụ, ra soát, tìm và đưa các cháu về nhà an toàn.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 5, Công an phường Phương Mai tiếp nhận tin báo của anh Nguyễn Đình Hà.
Trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, về việc con gái anh sinh năm 2012 xin phép gia đình đi chơi.
Từ 17 h ngày 11 tháng 5 nhưng mãi chưa thấy về.
Cháu đi từ ngõ 135 Phương Mai, quận Đống Đa và khi đi mặc đồng phục của trường Trung học cơ sở Phương Mai.
Gia đình đã tìm kiếm nhiều nơi nhưng chưa thấy.
Tiếp nhận tin báo, công an phường Phương Mai đã khẩn trương huy động lực lượng.
Phối hợp đội cảnh sát hình sự công an quận Đống Đa tổ chức ra soát và truy tìm.
Cho đến trưa ngày 13 tháng 5, lực lượng cảnh sát hình sự công an phường Phương Mai.
Đã tìm thấy cháu bé khi đang ở khu vực thị trấn Châu Quỳ, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Và tiến hành các thủ tục để bàn giao cháu bé trở về với gia đình an toàn.
Trước đó vào ngày 12 tháng 5, Công an phường Phương Mai cũng nhận được thư cảm ơn của anh Nguyễn Văn Đức.
Trú tại Võ Nhai, Thái Nguyên, về việc đơn vị đã phối hợp tìm kiếm con gái đi lạc.
Trao trả cháu về với gia đình an toàn.
Mới đây, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội cho biết đã khẩn trương điều tra.
Truy xét khi bắt giữ 26 đối tượng mang hung khí gây náo loạn nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đáng chú ý là nguyên nhân vụ việc xuất phát chỉ vì mâu thuẫn.
Khi tham gia giao thông, còn các đối tượng thì có tuổi đời rất trẻ.
Theo tài liệu điều tra, chỉ vì xô xát khi đi đường, Lê Trần Nguyên, sinh năm 2006.
Trú tại xã Cổ Đồng, thị xã Sơn Tây, Hà Nội, đã lên mạng xã hội thách thức và hẹn đánh nhau.
Để chuẩn bị trả thù, nhóm đối tượng đã chuẩn bị các hung khí tự chế như tuyếp sắt gắn dao, đao, kiếm, vỏ chai bia.
Đáng chú ý, khi di chuyển.
Các đối tượng đã chia sẻ hành trình trên mạng xã hội Facebook để mọi người tham gia vào đoàn.
Khi đến đoạn giao với đường Giải Phóng, thành phố Hà Nội, hai nhóm chạm mặt, cầm tuyếp sắt hò hét khua các hung khí, ném vỏ chai bia.
Đuổi đánh nhau trên các tuyến đường địa bàn các quận huyện Đống Đa, Thanh Xuân, Hà Đông, Thanh Trì.
Đến khoảng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 5, khi đến khu vực đường Trần Phú, Hà Đông.
Nhìn thấy lực lượng công an tuần tra, cả nhóm bỏ chạy theo hướng đường Thanh Xuân, ngã tư Sở và giải tán.
Nhận thấy cần chấn áp và ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật của các đối tượng.
Công an quận Hà Đông đã khẩn trương huy động các lực lượng xác minh truy bắt các đối tượng.
Trước hôm đánh nhau là em đang đi về bình thường thì bị hai bạn cầm hai giáo quay lại đánh.
Có hai bạn cầm giáo ở trên đường.

Em không đăng là đuổi đánh hay gì ạ.
Bạn ấy vào inbox cho em nhắn tin.

Theo cơ quan công an, đa số các đối tượng đều có tuổi đời còn rất.

Số đối tượng chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Bốn đối tượng là nữ giới.
Đáng chú ý, các đối tượng khai nhận do bạn rủ dê nên đi cùng chứ không quen biết nhau.
Căn cứ và các tài liệu chứng cứ, ngày 12 tháng 5, Công an quận Hà Đông, Hà Nội.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Ra quyết định tạm giữ hình sự đối với 20 đối tượng.
Cơ quan công an cũng cảnh báo các bậc phụ huynh trong việc quản lý con cái.
Đặc biệt là trong cái dịp hè tới, cũng đề nghị là các gia đình là quản lý con cái.
Đặc biệt là khi giao xe mô tô, xe máy cho các học sinh, các cháu học sinh chưa đủ tuổi.
Điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
Cơ quan cũng cảnh báo đến các thanh thiếu niên cũng đã đang ngồi trong ghế nhà trường.
Nghiêm chỉnh chấp hành cái pháp luật, cũng đề nghị là gia đình phối hợp với nhà trường.
Chính quyền địa phương quản lý chặt chẽ các cháu trong các cái hoạt động của các cháu. Đối với 6 đối tượng còn lại chưa đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự, Công an quận Hà Đông đã giáo dục răn đe, bàn giao.

chịu trách nhiệm không có tài liệu không có tài liệu
không có tài liệu không có tài liệu không có tài liệu
Đồng chủ trì phối hợp với công an các huyện Mường Trà, Mường Nhé và Cục Hải quan tỉnh.
Bắt quả tang Sùng A Páo và Sùng A Minh cùng chú tại huyện Mường Nhé.
Khi đang mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình phá án, các đối tượng manh động liều lĩnh đâm thẳng xe vào tổ công tác để tẩu thoát.
Song với tinh thần kiên quyết đấu tranh, tổ công tác đã bắt giữ thành công hai đối tượng.
Thu giữ 5 bánh heroin.
Sau một năm thành lập và đi vào hoạt động, cùng với sự tham gia của.
Cán bộ chiến sĩ từ các đơn vị nghiệp vụ, tổ công tác đặc biệt 123 của Công an Sóc Trăng.
Đã kịp thời phát hiện xử lý nhiều vụ việc liên quan đến an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông.
Và các vi phạm pháp luật khác, từ đó góp phần ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Khi màn đêm buông xuống, trong lúc người dân đang yên giấc.
Thì từng tổ công tác đặc biệt mang tên 123 Công an Sóc Trăng bắt đầu triển khai lực lượng.
Tổ chức tuần tra chốt chặn kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự trên khắp nẻo đường.
Được chia làm 3 tổ công tác, quân số mỗi tổ có 13 đồng chí, được trang bị đầy đủ phương tiện.
Vũ khí, trang thiết bị kỹ thuật nghiệp vụ, công cụ hỗ trợ để đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ tuần tra.
Trong quá trình tuần tra chốt chặn, mọi hành vi vi phạm pháp luật khi phát hiện đều được ngăn chặn.
Và xử lý kịp thời.
Năm thanh niên này đã bị tổ công tác số 3 bắt giữ vào đêm khi nhóm này tham gia giao thông.
Đi xe với tốc độ cao trên đường. Tỉnh lộ 934B thuộc xã Đại Ân 2, huyện Trần Đề.
Khi tổ công tác dừng phương tiện thì phát hiện các đối tượng mang theo những hung khí như thế này.
Sau khi đưa về trụ sở công an làm việc, các đối tượng cho biết vì mâu thuẫn trên mạng nên đã tụ tập nhóm hẹn nhau đi giải quyết. Riêng cái tổ 2 chúng tôi trong thời gian qua thì trong quá trình triển khai thực hiện.
Cái nhiệm vụ thì đối với tội phạm ma túy thì chúng tôi cũng đã phát hiện rồi là đấu tranh cái giai đoạn ban đầu, rồi chuyển cho công an các địa phương cũng khoảng 10 vụ, 10 vụ và khởi tố là 7 vụ, 7 vụ việc.
Rồi đối với công tác phát hiện những đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy thì trong thời gian qua thì cũng đã phát hiện là trên 100 cái đối tượng.
Khi mà chúng ta phát hiện, chúng ta test dương tính thì.
Chuyển giao cho công an địa phương để mà tiếp tục lập hồ sơ rồi là đưa vào quản lý xử lý.
Luôn phải đối mặt với những đối tượng manh động liều lĩnh, những đối tượng hình sự ma túy mang theo vũ khí hung khí nguy hiểm.
Thì chúng sẵn sàng trốn chạy hoặc chống trả quyết liệt khi gặp tổ công tác.
Không ít lần cán bộ chiến sĩ trong tổ đã phải đối mặt với những hiểm nguy, khó khăn vất vả.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì mỗi cán bộ chiến sĩ đều xác định cho mình một tinh thần thép, quyết tâm cao.
Sẵn sàng đấu tranh với các loại tội phạm, đồng thời luôn dũng cảm mưu trí, kiên quyết khôn khéo trong xử lý các hành vi vi phạm.
Bảo đảm đúng quy định pháp luật, với mong muốn kiềm chế kéo giảm các loại tội phạm, góp phần giữ bình yên cuộc sống cho nhân dân.
Theo thống kê từ tháng 1 năm 2023 đến nay, các tổ công tác đã tiến hành tuần tra trên 340 cuộc.
Có trên 3.300 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia, đã phát hiện gần 400 trường hợp sử dụng trái phép chất ma túy.
Và trên 350 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Các vụ việc đều được bàn giao cho công an các đơn vị địa phương xử lý theo đúng quy định. Các địa phương là các đồng chí.
Phải có cái tổ 123 của địa phương để phối hợp với tổ 123 của tỉnh.
Chúng ta tuần tra rồi chốt chặn đảm bảo là coi như là chúng ta phủ kín địa bàn.
Tôi cũng sẽ chấn chỉnh rút kinh nghiệm đối với cái công tác phối hợp giữa tổ 123 với là công an các đơn vị địa phương.
Trong việc là tiếp nhận, rồi phân loại, rồi xử lý các vụ việc do tổ 123 phát hiện chuyển giao.
Liên quan vụ 4 người của một gia đình thương vong ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Công an xác định người chồng gây ra án mạng cho vợ và con rồi tự tử.
Vào chiều ngày hôm qua 13 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan, Công an Thành phố Hồ Chí Minh phong tỏa khám nghiệm hiện trường.
Theo điều tra ban đầu, công an xác định vào khoảng 5 giờ sáng cùng ngày.
Người đàn ông khoảng 40 tuổi, trú tại căn hộ ở tầng 4, khu Sarina 1 trong khu đô thị Sala.
Cầm dao xông vào phòng ngủ đâm loạn xạ vào người vợ khoảng 35 tuổi.
Con trai khoảng 7 tuổi và con gái khoảng 3 tuổi. Hậu quả bé gái 3 tuổi tử vong, do vợ và bé trai bị thương.
Sau đó người đàn ông này chạy ra ban công nhảy lầu tự tử rơi xuống đất tử vong.
Người dân nghe tiếng động lớn chạy đến kiểm tra và trình báo công an.
Công an kiểm tra căn hộ liền đưa người vợ và đứa con trai đi bệnh viện cấp cứu.
Riêng cháu gái 3 tuổi đã tử vong. Lực lượng chức năng sau đó phong tỏa, khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera để điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, đang vào mùa cao điểm nắng nóng, thế nên nguy cơ cháy rừng trên địa bàn tỉnh Quảng Bình.
Là rất cao, đặc biệt là khu vực vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Để đảm bảo an toàn cho khu vực rừng đặc dụng cũng như là các khu du lịch.
Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng đã triển khai nhiều giải pháp đảm bảo an toàn phòng chống cháy rừng.
Và phòng chống cháy các khu vực du lịch ảnh hưởng đến du khách trong mùa nắng nóng.
Đây là diện tích người dân đốt rẫy gần rừng đặc dụng của vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng.
Với việc đốt rừng vào mùa cao điểm nắng nóng như thế này thực sự rất nguy hiểm.
Dễ gây phát lửa trên diện rộng gây cháy rừng.
Nhằm hạn chế và kiểm soát tình trạng đốt thực bì vào mùa nắng nóng.
Lực lượng chức năng của Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng triển khai thường xuyên các đợt tuần tra.
Kết hợp tuyên truyền, nâng cao nhận thức cho người dân.
Tôi đi rừng mà có như là xảy ra các vụ cháy.
Thì có nghĩa là tôi báo cho anh em kiểm lâm để coi như là công tác với chúng tôi để chữa cháy.
Bảo vệ được rừng, có nguồn nước để coi như là xảy ra lũ lụt.
Thì có nghĩa là hắn cũng đỡ cho phần dân chúng tôi.
Tại các khu du lịch thuộc Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng quản lý.
Có 4 điểm du lịch.
Trong thời gian cao điểm của mùa nắng nóng.
Cũng như giai đoạn du khách đến tham quan du lịch khá đông.
Các công tác phòng cháy chữa cháy luôn được Trung tâm Du lịch Phong Nha Kẻ Bàng triển khai.
Tất cả các tuyến điểm đó đều có thành lập cái tổ phòng cháy riêng.
Mỗi điểm 20 người thì đơn vị đều tập huấn ở các điểm.
Từ đó để mà huy động lực lượng.
Cũng như là các trang thiết bị để phục vụ công tác phòng cháy cho cái mùa cao điểm.
Vườn đã triển khai hoàn thiện lại cái phương án chữa cháy rừng 2024.
Đồng thời là triển khai các biện pháp là tăng cường tuần tra trực cháy.
Một trong bốn khu vực mà có nguy cơ cháy rừng cao.
Chuẩn bị các phương tiện trang thiết bị để sẵn sàng chữa cháy.
Rồi là thành lập các tổ xung kích chữa cháy rừng.
Vườn quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng có tổng diện tích rừng là trên 125.000 ha rừng.
Trong đó hơn.
Hectare rừng phòng hộ, trên 300 hectare rừng sản xuất, còn lại là rừng đặc dụng.
Năm 2015 và năm 2020 đã có xảy ra cháy rừng nhỏ tại đây.
Những giải pháp phòng chống cháy rừng đã và đang được Vườn Quốc gia Phong Nha Kẻ Bàng triển khai quyết liệt.
Để hạn chế thấp nhất cháy rừng xảy ra trên khu vực vườn quản lý. Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Còn bây giờ, chương trình An ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục với những nội dung đáng chú ý khác sau ít phút.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 01 ngày 28 tháng 5.
đối với đối tượng nguyễn đức tiệp sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi
Năm 1989.
Hộ khẩu thường trú tại khu 6, xã Xuân Lũng, huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ về tội giết người.
Cũng phạm tội giết người và phải nhận quyết định truy nã số 10 ngày 3 tháng 2 năm 2010.
Của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Bùi Văn Luyến.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội giết người có thể bị phạt tù từ 7 năm đến tử hình.
Bị cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Phạt quản chế hoặc cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Đối với tội giết người, trường hợp người chuẩn bị phạm tội vẫn được xem là có tội.
Và có thể bị phạt tù từ 1 năm đến 5 năm.
Còn về tội mua bán phụ nữ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 34 ngày 15 tháng 9 năm 2015 đối với đối tượng Bùi Thị Hậu.
Sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xã Điền Trung, huyện Bá Thước, tỉnh Thanh.
Và đối tượng Lê Thị Hương, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại xã Xuân Cao.
Huyện Thường Xuân, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã số 14 ngày 28 tháng 2 năm 2000.
Của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp công an tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội mua bán phụ nữ.
Theo điều 150 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội mua bán phụ nữ có thể bị phạt tù từ 5 năm đến 20 năm.
Bị phạt tiền từ 20 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Phạt quản chế cấm cư trú từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý, quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.